Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 3, Thường trực Ban Chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là Ban Chỉ đạo, tổ chức cuộc họp định kỳ tháng 3 năm 2023.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo thông qua nhiều nội dung quan trọng liên quan đến tiến độ điều tra các vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố Hồ Chí Minh thống nhất đưa vụ án liên quan đến công ty cổ phần kinh doanh F88 vào diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Đối với vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và một số trung tâm đăng kiểm, Thường trực Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo xuyên suốt từ đầu, từ lúc phát hiện đến nay và cũng đã đưa vào diện theo dõi chỉ đạo.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố.
Bắt tạm giam Lê Tự Trị, chú tỉnh Phú Yên về hành vi nhận hối lộ.
Cùng bị khởi tố về tội nhận hối lộ nhưng được tại ngoại còn có Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh cùng trú tại tỉnh Phú Yên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Tự Trị là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Trong quá trình công tác từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2000.
Chị đã có hành vi cấu kết, móc nối, thỏa thuận nhận tiền của Nguyễn Văn Tuấn.
Dân và Dương Văn Minh để can thiệp chỉnh sửa thông số kỹ thuật, nâng chiều cao, tải trọng đối với các xe ô tô.
Trên chương trình theo dõi từ xa của Cục Đăng kiểm Việt Nam nhằm giúp cho các chủ xe có thể đăng kiểm sai quy trình.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Tân Phước, Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng là Mai Tấn Lộc.
Trần Quý, Trần Thanh Quý cùng chú tại huyện Tân Phước.
Trần Văn Văn, chú tại huyện.
Cái Bè và Nguyễn Thị Kiều Nương, chú huyện Cai Lậy để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tại cơ quan điều tra, Lộc khai vào giữa năm 2021, Lộc nhiều lần cho anh Trần Văn Dũ vay tổng số tiền 150 triệu đồng.
Sau đó anh Dũ không trả tiền mà tìm cách tránh lập.
Lúc này Lộc thuê Nương làm quen và dụ anh Dũ xuất hiện.
Ngày 20 tháng 11 năm 2022, Nương hẹn gặp anh Dũ tại thị xã Cai Lậy.
Tại đây anh Dũ bị nhóm của Lộc khống chế, đưa lên ô tô, dùng dây xích khóa chân đưa về nhà Lộc.
Lộc nhiều lần dùng gậy bóng chảy đánh anh Dũ và ép viết giấy nợ 247 triệu đồng.
Sau đó tăng lên 310 triệu đồng, rồi cùng đồng bọn điện thoại cho gia đình anh Dũ buộc trả nợ.
Đến ngày 21 tháng 11 năm 2022, công an phát hiện và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Trong 2 ngày 13 và 14 tháng.
Ba năm 2023, Công an thành phố Thanh Hóa đã liên tiếp đấu tranh triệt xóa 5 điểm phức tạp về ma túy.
Bắt giữ 6 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 3, tại khu vực trạm bơm phố Quang Trung, phường Quảng Tân.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Nguyễn Bá Sơn, chú phường Quảng Phú, thành phố Thanh Hóa.
Là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán ma túy, thu giữ tại chỗ 9 gói heroin.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Thanh Hóa đã đồng loạt bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của 5 đối tượng chân rết của Sơn.
Gồm Trần Công Trường, Nguyễn Văn Công, Đoàn Thế Huy, Nguyễn Quang Thịnh và Lê Trọng Quân.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 85 gói heroin, một viên thuốc lắc và tăng vật khác có liên quan.
Được biết sau khi mua ma túy về, Sơn đã chia lẻ và giao cho các đàn em giả dạng làm xe ôm để bán ma túy cho các đối tượng nghiện.
Thưa quý vị, chiều ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can về tội danh nhận hối lộ.
Tại trung tâm đăng kiểm 7802D có cơ sở tại km 48+450 quốc lộ 25, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa.
Chiều cùng ngày, bốn đối tượng trong nhóm bị can nêu trên đã bị bắt tạm giam là Phan Trung Hiếu, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đăng kiểm Bách Việt.
Phạm Xuân Hưng, giám đốc trung tâm đăng kiểm 7802D cùng đăng kiểm viên Võ Quốc Nhiên và thủ quỹ Nguyễn Thị Phấn.
Bị can thứ năm bị khởi tố là Lê Tự Trị, nguyên giám đốc trung tâm đăng kiểm 7802D, đương nhiệm giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D.
Của công ty cổ phần thương mại dịch vụ kỹ thuật Khải Hưng ở tỉnh Ninh Thuận đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận bắt tạm giam trong ngày 16 tháng 3 về tội danh nhận hối lộ. Vâng, thưa quý vị.
Chuyện sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm vẫn chưa hết nóng khi mà mới đây Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Khám xét để điều tra đối với hai trung tâm đăng kiểm 2927D và 2901S về hành vi nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện.
Qua điều tra cơ bản, lực lượng chức năng công an tp Hà Nội xác định từ khoảng đầu tháng 3 năm 2022 đến nay.
Một số đăng kiểm viên thuộc trung tâm đăng kiểm 2927D khi tiến hành đăng kiểm đã bỏ qua một số lỗi vi phạm.
Như cơi nới thành thùng, nắp thùng, hoán cải một số chi tiết để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm trái quy định, có dấu hiệu tội giả mạo trong công tác.
Được quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự. Thực hiện khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ số tiền hơn 526 triệu đồng và 16 điện thoại di động các loại.
Cùng nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi vi phạm. Trong quá trình đấu tranh, các đối tượng còn khai nhận sau khi các trạm đăng kiểm bị kiểm tra bắt giữ.
Các đối tượng bàn bạc và thống nhất xóa các dữ liệu, không thừa nhận hành vi nhận tiền của khách.

Cũng với những lỗi vi phạm tương tự như trên, trước đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra trung tâm đăng kiểm 2901S.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện thu giữ số tiền các đối tượng nhận hối lộ của các chủ phương tiện là 1 tỷ 458 triệu đồng trong khoảng thời gian từ năm 2020 đến cuối năm 2022.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với một số đăng kiểm viên của hai trung tâm nêu trên về hành vi nhận hối lộ quy định tại điều 354.
Bộ Luật Hình sự. Thông qua nguồn tin tố giác tại nhà một người dân thuộc ấp Cái Bát, xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau có tổ chức đánh bài ăn tiền với nhiều đối tượng tham gia.
Lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 114.
Thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Cà Mau đã đột kích triệt xóa tụ điểm trên.
Tại thời điểm kiểm tra, có ba sòng bạc bên trong và phía sau nhà với nhiều đối tượng tham gia.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản 16 đối tượng, tạm giữ 160 bộ bài tây, 20 bộ bầu cua, 14 điện thoại di động, nhiều hộp bài đã qua sử dụng, khoảng 7 triệu đồng, một gậy ba khúc cùng với một số tăng vật khác.
Qua xác minh, ngôi nhà trên do.
Nguyễn Kim Biên làm chủ. Kiểm tra trong điện thoại của Biên, lực lượng phát hiện thêm nhiều con số nghi là số lô đề. Hiện đối tượng và tang vật đã được chuyển giao về công an huyện Trần Văn Thời để xử lý.
Thưa quý vị, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều luật Công an Nhân dân là dự án luật quan trọng tạo không gian pháp lý trực tiếp quyết định để Bộ Công an, lực lượng Công an Nhân dân thực hiện các quan điểm chủ trương của Đảng.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân, đồng thời thể hiện sự quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an nhân dân. Chủ trương yêu cầu sửa luật công an nhân dân là cần thiết và điều này cũng xuất phát từ nhu cầu thực tiễn dựa trên cơ sở chính trị, cơ sở pháp lý phù hợp với các quy định của pháp luật.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân gồm 2 điều, trong đó điều 1 quy định về việc sửa đổi bổ sung một số quy định của Luật Công an Nhân dân hiện hành, điều 2 là hiệu lực thi hành.
Mới đây, tại phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân, các ý kiến đều thống nhất với sự cần thiết phải sửa đổi luật.

Dự kiến, dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân sẽ được Quốc hội xem xét cho ý kiến và thông qua tại kỳ họp thứ 5 tới đây.
Qua thực tế, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân cũng để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, đảm bảo tính đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những vấn đề gì đang đặt ra cũng như đâu là những điểm mới cụ thể trong vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay?
Bộ Công an đề xuất sẽ quản lý biển số ô tô, xe máy theo mã định danh cá nhân của chủ xe và thủ tục đăng ký xe đều phải được kê khai trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trường hợp không thực hiện được trên cổng dịch vụ công quốc gia do không có dữ liệu điện tử hoặc lỗi kỹ thuật thì chủ xe kê khai làm thủ tục trực tiếp tại cơ quan đăng ký xe.
Công tác chuẩn bị đón khách Trung Quốc của các hãng bay Việt Nam đang khá sôi động kể từ ngày 15 tháng 3.
Airlines đã có kế hoạch tăng tần suất các chuyến bay, đồng thời khôi phục 9 trên 10 đường bay kết nối Việt Nam Trung Quốc trong tháng 4 năm 2023.
Vietjet tăng tần số các chuyến bay thuê chuyến từ Trung Quốc đến Cam Ranh, Khánh Hòa lên 20 chuyến trong giai đoạn cuối tháng 3.
Không chỉ hãng bay Việt Nam mà các hãng Trung Quốc đã liên hệ ký hợp đồng với nhiều doanh nghiệp dịch vụ mặt đất chuẩn bị phục vụ đón khách tại sân bay Tân Sơn Nhất, Cam Ranh như China Southern, Sichuan Airlines. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Những số báo.
Thiết yếu, tăng cường kết nối, giải quyết thủ tục hành chính phục vụ người dân, doanh nghiệp trên môi trường số điện tử. Đề cập đến việc thực hiện luật cư trú, quy định bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tuyệt đối không để người dân phải đi lại nhiều lần.
Mất thời gian trong quá trình thực hiện các thủ tục hành chính, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, tham mưu cho tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ra soát, bỏ ngay yêu cầu người dân phải xác nhận cư trú khi thực hiện những thủ tục hành chính ở các sở ngành, tránh để xảy ra bức xúc trong nhân dân.

Tại dự thảo tờ trình, Bộ Nội vụ cho biết, tại một số bộ địa phương, một bộ phận cán bộ công chức viên chức còn bộc lộ sự yếu kém trong giao tiếp.
Ứng xử với người dân, tổ chức và đồng nghiệp vẫn còn những hành vi vi phạm bị xử lý kỷ luật gây ảnh hưởng đến uy tín của bộ, địa phương và hình ảnh của cán bộ công chức viên chức.
Do đó, Bộ Nội vụ cho rằng cần phải nghiêm túc nghiên cứu, xây dựng và ban hành nghị định, ban hành bộ quy tắc đạo đức công vụ làm căn cứ để các bộ và địa phương thực hiện nghiêm túc, thống nhất trong cả nước.
Thưa quý vị, từng khẳng định kiểm định ô tô theo chu kỳ km là không phù hợp, nhưng Bộ Giao thông Vận tải lại vừa bất ngờ lấy lại đề xuất này như một giải pháp cho vấn đề đăng kiểm hiện nay.
Và trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có bài viết mang tựa đề Bộ Giao thông Vận tải đề xuất kiểm định ô tô.
Ý tưởng kiểm định xe theo chu kỳ km không phải mới, bởi trước đó vào cuối năm 2021.
Có ý kiến cho rằng việc đăng kiểm ô tô cần thay đổi theo hướng tùy biến linh hoạt, nên đăng kiểm dựa trên số km bằng quãng đường thay vì thời gian như trước nhằm giảm chi phí cho chủ phương tiện.
Tuy nhiên thì vào thời điểm đó, đề xuất trên vấp phải rất nhiều ý kiến trái chiều, trong đó Bộ Giao thông Vận tải và Cục Đăng kiểm Việt Nam chính là những cơ quan lên tiếng phản đối.
Thế nhưng sau hơn một năm quyết liệt phản đối, Bộ Giao thông Vận tải lại bất ngờ quay xe, gợi lại ý tưởng kiểm định xe theo chu kỳ km để Cục Đăng kiểm Việt Nam nghiên cứu và lấy ý kiến.
Thưa quý vị, tại dự thảo luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội không hạn chế rút bảo hiểm xã hội một lần, song đề xuất hai phương án rút bảo hiểm xã hội.
Phương án thứ nhất là giữ nguyên quy định hiện hành. Phương án thứ hai là người lao động chỉ được rút 50% tiền bảo hiểm xã hội một lần nếu chưa đủ tuổi hưu.
Báo Lao động đã có bài phân tích về những cái lợi cũng như hạn chế của đề xuất trên.
theo ghi nhận những ngày vừa qua bộ giao thông vận tải đã rút năm mươi tiền bảo hiểm xã hội một lần

Phương án 1 theo đề xuất, lý do được đưa ra là khi chọn rút bảo hiểm xã hội một lần, người lao động vì khó khăn trước mắt, cần tiền để giải quyết.
Kể cả khi thực hiện phương án 2 là người lao động chỉ được rút 50% tiền bảo hiểm xã hội một lần nếu chưa đủ tuổi hưu.
Nếu không có giải pháp và đồng hành cùng với người lao động lúc khó khăn thì người lao động vẫn cứ khó khăn.
Quan trọng là làm thế nào để người lao động có niềm tin với hệ thống bảo hiểm xã hội.
Ông Bùi Sĩ Lợi, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Xã hội của Quốc hội cho biết, do vậy cần làm tốt hơn, củng cố và xây dựng hệ thống bảo hiểm xã hội.
Từ trung ương đến địa phương phải thật sự hiện đại, năng động, gần gũi, chia sẻ và thực hiện chính sách cho tốt để đem lại niềm tin cho người lao động tham gia vào hệ thống bảo hiểm xã hội.